Cơ quan An toàn Thực phẩm Quốc gia Hungary thông báo đã phát hiện 5 trường hợp nhiễm virus tả lợn châu Phi.
Sau khi xét nghiệm xác những con lợn hoang được tìm thấy trong khu săn bắn đã đóng cửa.
Tại phía tây Budapest. Giới chức Hungary ngay lập tức yêu cầu tiêu hủy tất cả lợn hoang.
Tại khu vực này, đồng thời kêu gọi các trang trại chăn nuôi đề phòng khả năng lây lan loại virus nguy hiểm này.
Theo truyền thông Mỹ, các kỹ sư Boeing đã sơ suất bỏ qua một số điều kiện an toàn.
Từng được áp dụng trong phiên bản cũ của hệ thống tăng cường tính năng điều khiển bay.
Vốn đã được lắp đặt trong một mẫu máy bay quân sự khi thiết kế hệ thống này trong mẫu máy bay 737 MAX.
Nhật báo Phố Wall dẫn các nguồn thạo tin cho biết hệ thống MCAS phiên bản cũ.
được thiết kế cho máy bay tiếp nhiên liệu quân sự hơn 10 năm trước.
có cơ chế hoạt động dựa trên các dữ liệu thu được từ nhiều cảm ứng khác nhau.
Phiên bản cũ này có giới hạn nhất định trong điều khiển mũi máy bay.
Tuy nhiên, hệ thống MCAS trong mẫu máy bay 737 MAX.
Của Boeing là chỉ dựa vào dữ liệu đầu vào thu được từ một trong số hai cảm biến góc tấn.
tức góc bay của mũi máy bay.
Hiện Boeing chưa có phản hồi chính thức về thông tin này.
Trước đó, Boeing cũng thừa nhận dữ liệu cảm biến sai lệch đưa vào hệ thống MCAS.
là điểm chung trong hai vụ rơi máy bay 737 MAX làm hơn 300 người thiệt mạng.
Ngày 29 tháng 9, đông đảo người dân Pháp đã tới viếng linh cữu cựu Tổng thống Jacques Chirac.
Người vừa qua đời ở tuổi 86 hôm 26 tháng 9 vừa qua.
Để bày tỏ sự thương tiếc.
Với một trong những chính khách có sự nghiệp chính trị kéo dài nhất châu Âu này.
Bất chấp thời tiết mưa gió, nhiều người dân đã xếp hàng ở ngoài điện Invalides.
Ở thủ đô Paris, nơi đang bảo quản thi hài của cựu Tổng thống Pháp.
Theo kế hoạch, lễ quốc tang ông Jacques Chirac với sự tham gia của hơn 30 nhà lãnh đạo thế giới.
Sẽ diễn ra trong hôm nay.
Thi hài của ông sau đó sẽ được chôn cất tại nghĩa trang Montparnasse.
Ông Jacques Chirac sinh năm 1932 tại Paris.
Trong sự nghiệp chính trị kéo dài gần 50 năm của mình.
Ông từng hai lần giữ cương vị Tổng thống Pháp, hai lần làm thủ tướng và 18 năm làm thị trưởng Paris.
Trong thời gian tại nhiệm, ông Chirac đã nỗ lực nâng vị thế quan trọng của nước Pháp trên trường quốc tế.